Chốt kiểm tra liên ngành phòng chống dịch bệnh COVID-19 nút giao Tân Thịnh Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa phát hiện xử lý một lái xe chở hai người đi từ vùng dịch về Thái Nguyên.
Cụ thể vào khoảng 13 h 30 phút ngày hôm qua tại nút giao Tân Thịnh Thịnh Đán thuộc tổ 2 phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên.
Chốt kiểm tra liên ngành phòng chống dịch bệnh phát hiện xe ô tô 99A 25353 chở hai người xuống xe trước khi đến chốt.
Nhận thấy nghi vấn, tổ công tác đã dừng xe, đề nghị hai hành khách quay trở lại chốt để tiến hành kiểm tra và khai báo y tế.
Lái xe khai nhận trú tại thị trấn Chí Quả, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Trên xe chở hai người phụ nữ đi từ khu công nghiệp Samsung Yên Phong, Bắc Ninh đến thành phố Thái Nguyên.
Khi đến gần nút giao Tân Thịnh, hai hành khách yêu cầu xuống xe, còn lái xe tiếp tục điều khiển xe qua chốt kiểm soát liên ngành để quay trở về Bắc Ninh.
Lái xe cho biết anh đã có giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 nhưng vừa hết hạn, còn hai hành khách trên xe thì không có giấy xét nghiệm.
Sau khi lập biên bản, lực lượng chức năng đã đưa hai hành khách trên đi cách ly tập trung và yêu cầu lái xe quay trở về Bắc Ninh.